Tình trạng nồm ẩm ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Bao gồm cả khu vực thủ đô Hà Nội.
Sẽ giảm dần trong những ngày tới.
Khi đời gió đông nam ẩm hoạt động yếu.
Mưa nhỏ mưa phùn chỉ còn tập trung vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều thì tạnh giáo hưởng nắng gián đoạn.
Và nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Với nhiệt độ cao nhất.
Vào khoảng là 24 đến 28 độ.
Có nơi cao hơn.
Nhìn chung là thời tiết thuận lợi hơn.
Cho hoạt động thường nhật của người dân tại đây.
Còn các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Tiếp tục chuỗi ngày ít mưa, có nắng vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới là 28 ba mươi 31 độ.
Có nơi cao hơn.
Do kết hợp với điều kiện địa hình.
Chỉ lưu ý là về đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ còn ở mức thấp, trời lạnh.
Quý vị chú ý trang phục phù hợp để đảm bảo sức khỏe.
Quá trình mở ra của vùng áp thấp nóng.
Từ phía tây cũng khiến cho.
Thời tiết tại các tỉnh phía Bắc của miền Trung.
Chuyển tốt hơn.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời chỉ còn nhiều mây và có mưa nhỏ.
Ở các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Vào đêm và sáng.
Còn trưa chiều thì trời nắng nhiều và nhiệt độ tăng nhẹ.
Cao nhất những ngày tới.
Ở mức là 27 ba mươi độ.
Có nơi cao hơn ở vùng núi phía Tây.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực.
Ninh Thuận và Bình Thuận.
Thì không chịu tác động của hình thế gây mưa.
Nên trời nắng nhiều và cường độ mạnh hơn.
Nên nhiệt độ cao nhất có thể đạt.
Ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn vào lúc trưa chiều.
Thời tiết nắng giáo ủng hộ cho các hoạt động.
Du lịch biển dọc giải đất miền Trung này.
Tại khu vực Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới tiếp tục phổ biến là ít mưa.
Ngày trời nắng, nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Dự báo mức nhiệt cao nhất.
Trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Đạt ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Về đêm và sáng nhiệt độ giảm về.
Dưới mức 22 độ khiến cho trời xe lạnh.
Còn các tỉnh thành miền Nam.
Đang trong những ngày đặc trưng của mùa khô.
Nên trời không mưa, có nắng từ sớm.
Và kéo dài đến chiều muộn.
Cường độ nắng tăng mạnh vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất có thể ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng một số nơi thuộc khu vực miền Đông Nam Bộ.
Đạt ngưỡng nắng nóng.
Với mức nhiệt là trên 35 độ.
Cảm giác oi nóng xuất hiện.
Từ 11 giờ trưa đến 15 giờ chiều.
Quý vị chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng.
Để đảm bảo sức khỏe.